Chỉ sau 3 giờ đồng hồ, Công an thành phố Hạ Long phối hợp với Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về trật tự xã hội.
Phòng Cảnh sát Bảo vệ và Cơ động Công an tỉnh Quảng Ninh đã truy bắt được đối tượng gây ra vụ án giết người xảy ra tại phường Hà Tu, thành phố Hạ Long.
Khoảng 7 giờ 30 phút sáng nay, tại khu vực cổng chợ Hà Tu thuộc phường Hà Tu, thành phố Hạ Long.
Anh Nguyễn Đức Dinh, trú tại tổ 5 khu 4 phường Hà Tu, thành phố Hạ Long, tỉnh Quảng Ninh, làm nghề xe ôm.
Đang đứng đón khách thì đối tượng tên là Tình đến dùng búa đập vào xe máy của anh Dinh.
Anh Dinh dùng đòn gánh của người bán hoa quả gần đó đánh đuổi lại.
Sau đó, Tình đã dùng dao giấu sẵn trong người đâm nhiều nhát vào người anh Dinh, làm anh Dinh tử vong tại chỗ.
Ngay sau khi vụ án xảy ra, Giám đốc Công an tỉnh đã chỉ đạo các phòng nghiệp vụ.
Phối hợp các ngành chức năng tiến hành khám nghiệm hiện trường, khám nghiệm tử thi, đồng thời huy động lực lượng tập trung điều tra.
Đến 11 h 30 phút cùng ngày, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh đã làm rõ, bắt khẩn cấp đối tượng Nguyễn Xuân Tình.
Sinh năm 1993, trú tại tổ 6 khu 1 phường Hà Tu, thành phố Hạ Long, tỉnh Quảng Ninh về hành vi giết người.
Tại cơ quan công an, Tình đã thừa nhận hành vi của mình và khai nhận trước đó đã dùng ma túy đá.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Quảng Ninh đang tập trung điều tra, xử lý theo quy định của pháp luật.
Vào khoảng 23 giờ tối ngày chín tháng 10 tại thôn Diên Đại, xã Phú Xuân, huyện Phú Vang.
Tỉnh Thừa Thiên Huế đã xảy ra vụ án mạng nghiêm trọng khiến ông Phan Xuân Thủy, 48 tuổi tử vong.
Cùng ngày, ông Hoàng Văn Cường tổ chức tiệc đám cưới cho con gái.
Tan tiệc, Hoàng Văn Minh 28 tuổi mâu thuẫn với một số người và lao vào ẩu đả.
Ông Phan Xuân Thủy chạy đến can ngăn và cũng bị Minh gây gổ.
Sau đó Minh được người thân khuyên can, đồng thời lấy xe máy trở về nhà.
Một lúc sau, Minh mang theo dao trở lại đám cưới, đâm một nhát vào bụng ông Thủy.
Mặc dù được nhanh chóng đưa đi cấp cứu tại Bệnh viện Trung ương Huế nhưng ông Thủy đã tử vong.
Sau khi gây án, Hoàng Văn Minh đã bị công an bắt giữ.
Theo người dân, Minh là đối tượng có tiền án tiền sự tại địa phương.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Vị Thanh, tỉnh Hậu Giang vừa tiến hành bắt tạm giam 4 đối tượng.
Phan Thanh Khương 24 tuổi, Võ Văn Quốc 24 tuổi, Ngô Lý Trọng 24 tuổi, Nguyễn Văn Thiện 22 tuổi.
Cùng chú xã Vị Đông, huyện Vị Thủy, tỉnh Hậu Giang về hành vi cố ý gây thương tích.
Trong thời gian làm phụ hồ tại một công trình xây dựng ở phường 5 thành phố Vị Thanh, tỉnh Hậu Giang.
Ngô Lý Trọng có mâu thuẫn với Huỳnh Văn Thanh, sau đó Trọng nhờ Trần Khánh Dư đến đánh dằn mặt anh Thanh.
Tiếp tục đến ngày bảy tháng 5, sau khi nhậu xong, Trọng đã rủ thêm Quốc, Thiện, Khương và Dư đi trên hai xe mô tô.
Đến chém anh Huỳnh Văn Thanh, 44 tuổi bị thương tích, tổn hại sức khỏe trên 30%.
Qua điều tra, trước đó công an thành phố Vị Thanh đã bắt giữ Trần Khánh Dư cũng về hành vi cố ý gây thương tích.
Với tinh thần vì nhân dân phục vụ, mới đây Phòng Cảnh sát Quản lý Hành chính về Trật tự xã hội Công an tỉnh Đắk Lắk.
Đã tổ chức về tận buôn làng xa xôi hẻo lánh để làm thủ tục cấp giấy chứng minh nhân dân cho bà con.
Trong buôn Drang Phốc, xã Krông Na, huyện Buôn Đôn, tỉnh Đắk Lắk.
Cách trung tâm tỉnh Đắk Lắk hơn 80 km.
Trong buôn có 113 hộ với 468 nhân khẩu.
Đời sống còn gặp rất nhiều khó khăn, nên mỗi lần muốn làm chứng minh nhân dân.
Bà con phải đi một quãng đường hơn 35 km để tới công an huyện.
Điều đó khiến cho công tác quản lý hành chính về trật tự an toàn xã hội trên địa bàn gặp không ít khó khăn.
Thấu hiểu và chia sẻ với những khó khăn của bà con.
Trong đợt này, cán bộ chiến sĩ phòng cảnh sát quản lý hành chính về trật tự xã hội công an tỉnh Đắk Lắk.
Về đến tận buôn để cấp đổi lại chứng minh nhân dân cho bà con. Đoàn đã thực hiện là một là làm cấp phát giấy chứng minh nhân dân.

Thực hiện nghiêm túc về cái an ninh trật tự ở địa bàn.
Trong đợt này, đoàn đã cấp đổi mới cho hơn 140 trường hợp.
Còn những người già, người đau ốm không đi lại được.
Thì cán bộ chiến sĩ đến tận nhà để làm thủ tục cấp đổi chứng minh nhân dân.
Với những việc làm thiết thực và ý nghĩa như thế, bà con trong buôn rất cảm động.
Chúng tôi rất cảm ơn những cái việc làm của các đồng chí ở cấp tỉnh và huyện.
Hướng về cơ sở như thế này là bà con chúng tôi đem lại những cái lợi ích vừa cá nhân.
Vừa giữ được trật tự xã hội.
Chúng tôi cũng rất muốn nhiều đoàn, càng nhiều đoàn càng tốt để mà giúp đỡ cho bà con.
Và nhất là cái vấn đề về trật tự xã hội và thứ hai là về vệ sinh môi trường.
Và thứ ba là hướng dẫn cho bà con về cái khoa học kỹ thuật đối với việc nông nghiệp.
Hôm nay dân Buôn Rang của chị ở trong này rất là vui, được công an tỉnh, công an huyện.
Quan tâm xuống làm chứng minh thư cho nhân dân.
Không có gì nhiều hơn ngoài lời cảm ơn.
Sau khi cấp chứng minh nhân dân cho bà con.
Phòng Cảnh sát quản lý hành chính về trật tự xã hội còn trao tặng những món quà tình nghĩa.
Cho các hộ có hoàn cảnh đặc biệt khó khăn.
Việc cấp chứng minh nhân dân cho đồng bào dân tộc thiểu số ở vùng sâu, vùng xa.
Vùng đặc biệt khó khăn là việc làm có ý nghĩa thiết thực trong việc đáp ứng các điều kiện pháp lý.
Của cá nhân trong các quan hệ pháp luật của người dân.
Và còn hết sức thuận lợi trong công tác quản lý nhà nước tại địa phương.
Một cửa hàng điện thoại di động trên đường Hùng Vương, phường 4, quận 5, thành phố Hồ Chí Minh đã bị hỏa hoạn thiêu rụi.
Ngay lập tức công an địa phương tiếp cận hiện trường nhưng không vào trong được do cửa chính đã bị khóa trái.
Cảnh sát phòng cháy chữa cháy quận 1 điều 6 phương tiện cùng hàng chục cán bộ chiến sĩ đến dập lửa.
Đến khoảng 10 giờ, vụ cháy được dập tắt hoàn toàn, nhiều tài sản bên trong cửa hàng đã bị thiêu rụi.
Hiện trường vụ việc đang được phong tỏa để tìm ra nguyên nhân.
Sau gần 3 tháng triển khai, các đội thi công thuộc.
Trung tâm khắc phục bom mìn Việt Nam đã phát hiện thu gom được 185 loại vật nổ trên địa bàn huyện Can Lộc, tỉnh Hà Tĩnh.
Trong đó có 8 quả bom phá loại MK82, một quả bom M117 do Mỹ sản xuất, 48 viên đạn 12 ly 7, 64 quả bom bi, 4 quả pháo đạn cối, 60 quả đạn M79 và hàng chục đầu đạn các loại.
Đây là những loại vật nổ được xác định còn sót lại sau chiến tranh chống Mỹ.
Tất cả đều nằm trong lòng đất.
hiện các vật nổ này đã được trung tâm hành động
Trung tâm Hành động khắc phục bom mìn Việt Nam thu gom và quản lý chặt chẽ để tiến hành hủy nổ.
Theo kế hoạch, từ nay đến ngày 31 tháng 12, các đơn vị sẽ tiếp tục triển khai rà soát bom mìn ở các xã Đồng Lộc, Sơn Lộc, Thượng Lộc và Thường Nga, huyện Can Lộc, tỉnh Hà Tĩnh.
Hạt Kiểm lâm Tuy An phối hợp cùng hạt Kiểm lâm Sơn Hòa vừa phát hiện một vụ phá rừng tự nhiên với quy mô lớn tại khu vực rừng giáp ranh giữa xã An Lĩnh, huyện Tuy An và xã Sơn Long, huyện Sơn Hòa.
Các đối tượng phá rừng đã sử dụng phương tiện cơ giới ủi rừng làm đường để khai thác và vận chuyển gỗ ra khỏi rừng.
Qua kiểm tra, lực lượng chức năng đã xác định diện tích rừng bị ủi để làm đường là hơn 2.770 m2, diện tích rừng tự nhiên bị phá gần 12 hectare.
Hạt Kiểm lâm huyện Tuy An đã tạm giữ một xe múc hiệu Hitachi, một xe mô tô biển kiểm soát 78H1 10634, 15 nóng gỗ tròn từ nhóm 3 đến nhóm 7.
có khối lượng ba bảy trăm tám mươi bốn
Khi phát hiện lực lượng chức năng tuần tra, các đối tượng phá rừng đã chạy trốn khỏi hiện trường.
Trong thời gian gần đây có rất nhiều thông tin trái chiều xung quanh vấn đề chất lượng và giá cả trái hồng đặc sản Đà Lạt như hồng Trung Quốc.
Đội lốt hồng Đà Lạt, hồng giòn Đà Lạt ngâm hóa chất độc hại hay hồng Đà Lạt có giá 2.000 đồng một kg về Hà Nội bán gấp 20 lần.
Đã khiến người dân trồng hồng ở Lâm Đồng cũng như các chủ vựa thương lái lao đao, mất ăn mất ngủ.
Để xác minh lại thông tin trên, nhóm phóng viên thời sự đã đến thị trấn Đran, huyện Đơn Dương.
Một trong những địa phương có sản lượng hồng ăn trái lớn nhất tỉnh Lâm Đồng, để tìm hiểu thực hư về vấn đề này.
Nhằm giúp quý vị khán giả có cái nhìn khách quan, chính xác hơn.
Vài vựa hồng ủ chín quả tại thôn Phú Thuận 1, thị trấn Đờ Răng.
Những quả hồng vừa được thu mua từ các chủ vườn được tập trung lại và tiến hành công đoạn đánh bóng thủ công.
Tại nhà kho có rất nhiều thùng giấy dùng để đóng gói.
Hồng được chữ sẵn. Nhưng điều đáng nói là tất cả chúng đều là những thùng giấy tái chế đựng trái cây của Trung Quốc.
Để giải đáp những thắc mắc tại sao không dùng những thùng giấy tái chế Việt Nam giá thành tương đương hoặc rẻ.
Thì chúng tôi được nghe chính những chủ vựa ở đây giải thích.
Thì cái thùng thì hiện giờ bà con đang sử dụng cái thùng của Đài Loan, Trung Quốc, thằng Thái Lan và cái thùng New Holland của Mỹ.
Để đóng đi thì chưa có sử dụng được cái mình chưa có cái thùng đạt chuẩn.
Thì từ đó thì cái như là.
Lại thêm một thông tin là cái như là hàng của Trung Quốc.
Thì nó làm ảnh hưởng tới cái giá thành của cái hầm của Đờ Răng này rất lớn.
Thường thì hồng được người dân hái thủ công từ trên cây, sau đó cẩn thận lựa từng trái.
Những quả bị chảy xước hay bị ong chích sẽ được bán cho các cơ sở làm hồng khô.
Còn những quả lành lặn sẽ được đem ủ làm hồng giòn.
Không cần phải dùng nước vôi để ủ hồng như trước đây.
Cũng không sử dụng tới máy móc hay bất cứ một loại chất bảo quản nào.
Hồng sau khi hái xuống chỉ cần cho vào túi ni lông trắng sạch.
Chặt để khoảng 10 ngày là sẽ mất hẳn vị chát.
Chỉ còn lại vị giòn ngọt vừa ăn.
Những thông tin thất thiệt về cây hồng những ngày qua.
Đã khiến giá hồng giảm sút so với những năm trước khá nhiều.
Bên cạnh đó, lợi dụng thông tin Hồng chỉ còn.
2.000 đồng một kg mà các thương lái đã ép giá bà con nông dân trồng hồng.
Trong khi giá phân loại trái hồng thấp nhất tại vườn hiện nay.
Đã là 3 đến 4 đồng một kg.
Vấn đề này khiến bà con hết sức bức xúc.
Giá thành thì nó chu vi mà cái thông tin mà sai sự thật.
Thì giá thành ở đây đi thì nhiều lúc bán nó chậm.
Nhưng mà giá nó vẫn có rẻ xuống so với đầu mùa.
Chứ còn nếu mà nói chuyện hòng mà tại đây.
Thì không có giá mà như mấy cái thông tin đồ đưa là 2-3 nghìn là không có đâu.
Đây tôi thu vô.
Là 7, 8 nghìn, 9 nghìn hết hàng đẹp.
Hàng mà đóng đi Hà Nội tới 12 13 nghìn lận.
Cả năm cặm cụi vun trồng, chăm bón và trông chờ vào đồng lãi cuối vụ.
Nhưng đến lúc thu hoạch, chưa kịp mừng thì người nông dân lại rớt nước mắt.
Lặng nhìn hồng của mình thất thu một cách oan uổng.
Đứng trước những khó khăn đó của người nông dân trồng hồng.
Cơ quan chức năng địa phương cũng đã và đang có những giải pháp tích cực.
Để giải quyết vấn đề nan giải này.
Bước đầu thì cấp ủy, chính quyền, mặt trận.
Và các đoàn thể sẽ tập trung làm cái công tác tuyên truyền, giải thích.
Cho người dân, đặc biệt người tiêu dùng hiểu rõ.
Là cái việc mà các cái thông tin trên là hoàn toàn bịa đặt.
Vấn đề thứ hai sắp tới thì chúng tôi sẽ có cái kiến nghị.
Cùng với các phòng công thương, phòng nông nghiệp.
Cùng các phòng ban chức năng của huyện, của tỉnh.
Sẽ tạo một cái cơ chế làm sao đó để thành lập các cái.

Hội làm vườn và có cái.

Cái đăng ký sản phẩm, đăng ký cái nhãn hiệu.
Trái hồng đặc sản của không những của Đà Răng.
Mà trái đặc sản của Đà Lạt.
Và thứ hai nữa, thứ ba nữa đó là sẽ có cái đóng gói bao bì sản phẩm.
Tránh cái tình trạng hiện nay thì phải đóng gói.
Bằng những cái thùng của lê táo của Trung Quốc, của Đài Loan.
Do vậy là gây cái hiểu nhầm trong cái người tiêu dùng.
Hồng ở Lâm Đồng nói chung và Đờ Răng nói riêng.
Như một loại cây trồng đặc sản đã tạo nên thương hiệu.
Riêng của Đà Lạt, Lâm Đồng.
Từng được xem là cây trồng xóa đói giảm nghèo.
Cho người nông dân nơi đây. Nhưng điệp khúc.
Được mùa, mất giá, cứ mãi đeo đẳng suốt những năm qua.
Nay lại thêm những tin đồn thất thiệt, sai sự thật.
Chính vì vậy, người dân mong muốn cơ quan chức năng.
Cần có biện pháp chế tài xử lý nghiêm hơn nữa.
Đối với những đối tượng tung tin đồn thất thiệt.
Để bảo vệ người nông dân và người tiêu dùng.
Ubnd tỉnh Lai Châu đã quyết định công bố.
Dịch cúm gia cầm cúm Ah5N6.
Trên địa bàn xã vùng cao Sơn Bình, huyện Tam Đường.
Đây là xã thứ hai trên địa bàn có ổ dịch cúm Ah5N6.
Trước đó vào ngày 30 tháng 9, Ủy ban nhân dân tỉnh Lai Châu.
Đã công bố dịch cúm Ah5.
N6 trên địa bàn xã Bình Lư, huyện Tam Đường.
Cùng với việc công bố thêm xã thứ hai.
Trên địa bàn tỉnh có dịch cúm gia cầm.
Ủy ban nhân dân tỉnh Lai Châu cũng đã quyết định.
Thành lập thêm một chốt kiểm dịch động vật.
Tạm thời tại xã Phúc Than, huyện Than Uyên, tỉnh Lai Châu.
Trên đường đi huyện Văn Bàn, tỉnh Lào Cai.
Đồng thời tỉnh cũng tăng cường lực lượng.
Cho ba chốt kiểm dịch động vật.
Hiện có tại Sơn Bình, Mường Kim và Lai Hà.
Lực lượng của các chốt kiểm dịch này.
Được phép lập barrier biển thông báo.
Và dừng các phương tiện vận chuyển.
Để kiểm tra kiểm dịch, khử trùng tiêu độc.
Trước khi qua các chốt trên.
Nằm trong chu kỳ phát triển của bệnh sốt xuất huyết.
Do đó tình hình dịch bệnh trên địa bàn tỉnh Quảng Nam.
Diễn biến hết sức phức tạp.
Từ đầu năm đến nay, số ca mắc sốt xuất huyết.
Đã tăng gấp nhiều lần so với cùng kỳ năm ngoái.
Tuy nhiên, nhiều người dân vẫn rất hạn chế.
Trong nhận thức, ý thức phòng chống sốt xuất huyết.
Đây cũng là nguyên nhân khiến dịch bệnh.
Khó kiểm soát hơn.
Huyện Duy Xuyên là địa phương có số lượng.
Mắc sốt xuất huyết nhiều nhất trong cả tỉnh.
Tính đến ngày bốn tháng 10, toàn huyện.
Đã có tới 96 ca mắc sốt xuất huyết.
Số ca bệnh gia tăng trong 2 tháng trở lại đây.
Gia đình ông Nguyễn Trường Tám.
Ở xã Duy Nghĩa có đến ba người.
Mắc sốt xuất huyết.
Nhưng khi được hỏi, ông lại cho biết.
Mình không biết thông tin gì về bệnh này.

bốn trăm bốn mươi ca mắc suốt suốt huyết
Cũng nghe không biết sóc đồ mà trời cái nghe cái đi.
thế nhưng nhiều người dân vẫn còn
Mắc sốt xuất huyết tăng nhiều lần so với năm 2014. Thế nhưng.
Nhiều người dân vẫn còn mù mờ trong việc nắm bắt thông tin.
Về bệnh, triệu chứng bệnh cũng như cách phòng chống. Thì mình cũng lo chứ, mình lo chứ mà mình cũng chưa biết. Thì chưa biết là bệnh thì biết bệnh chứ còn chưa biết là nó phát xuất.
Thời gian qua, ngành y tế đã tích cực phối hợp.
Với các địa phương phát hiện xử lý kịp thời.
Các ổ dịch, đồng thời tuyên truyền.
Nâng cao nhận thức phòng chống sốt xuất huyết.
Cho người dân. Tuy nhiên, nhiều hộ.
Vẫn tỏ ra thiếu phối hợp trong công tác.
Khống chế xử lý ổ dịch khiến cho việc.
Phòng chống kiểm soát dịch sốt xuất huyết.
Gặp nhiều khó khăn hơn.
Xử lý ổ dịch thì họ vẫn là hợp tác.
Thậm chí là khi mà họ đã có bệnh rồi.
Thì họ mới sợ. Còn cái phòng bệnh.
Của họ vẫn còn đang có cái hạn chế.
Nhận thức của họ còn đang hạn chế.
Còn khi đã có bệnh ra.
Thì họ lại yêu cầu, họ lại sợ.
Chữ này giữa cái công đoạn.
Mà phòng bệnh á, và để.

Còn cái khoảng cách chưa được tốt lắm.
Từ nay đến cuối năm.
Tình hình dịch sốt xuất huyết sẽ còn diễn biến.
Phức tạp. Do đó, công tác phòng chống dịch.
Cần được tập trung quyết liệt.
Để kiểm soát dịch bệnh một cách hiệu quả.
Hoạt động truyền thông.
Phải triển khai cho thật đến nơi.
Đến chốn và tất cả người dân.
Trong vùng dịch và được hiểu rằng.
Chúng ta đang ở trong cái vùng.
Mà có nguy cơ dịch rất là nặng nề.
Như vậy để mọi người sẽ cùng tham gia.
Trong cái công việc là vận động diệt bọ gậy tại hộ gia đình. Và biện pháp thứ hai là.
Để rồi chúng ta lên bản đồ, rồi từ đó chúng ta xử lý triệt để những ca bệnh này. Để phòng chống sốt xuất huyết hiệu quả.
Giải pháp quan trọng nhất.
Chính là tăng cường tuyên truyền.
Phổ biến kiến thức để nâng cao nhận thức.
Phòng chống dịch bệnh cho mỗi người dân.
Ý thức và sự chủ động phòng tránh bệnh.
Của mỗi người sẽ giúp tự bảo vệ.
Sức khỏe của bản thân và gia đình.
Góp phần vào công tác.
Kiểm soát dịch bệnh trên địa bàn tỉnh.
Hôm qua tại Kiên Giang, Tổng công ty Điện lực miền Nam.
Đã tổ chức khởi công dự án cấp lưới điện quốc gia.
Cho xã đảo Hòn Nghệ, huyện Kiên Lương.
Công trình có chiều dài đoạn đường dây.
kV trên không vượt biển.
Đây là đường dây 22 kV thứ hai.
Và dài nhất được thực hiện tại Kiên Giang.
Tổng mức đầu tư dự án khoảng 140 tỷ đồng.
Bao gồm hai hạng mục chính.
Xây dựng mới đường dây 22 kV trên biển.
Và đường dây trung thế ba pha.
Xây dựng mới 8 trạm biến áp.
Với tổng công suất 975 kVA.
Và 526 bộ công tơ.
Và nhánh rẽ khách hàng.
Để cấp điện cho 526 hộ dân.
Với 2.229 người trên đảo.
Riêng đường dây vượt biển 22 kV.
Có công suất truyền tải.
Khả năng cung cấp tối đa.
Hàng năm lên đến hàng triệu kwh.
Gấp hàng chục lần.
So với năng lực cung cấp điện.
Của các tổ máy phát diesel ở Hòn Nghệ hiện nay.
Dự án cấp điện trên nhằm thực hiện.
Mục tiêu phát triển kinh tế biển đảo và ven biển.
Đồng thời xây dựng hệ thống đảo.
Trở thành tuyến phòng thủ vững chắc.
Bảo vệ chủ quyền các vùng biển đảo quốc gia của Tổ quốc.
Ubnd tỉnh Quảng Ngãi đã quyết định.
Phân bổ hơn 68,4 tỷ đồng.
Đợt 3 để thực hiện hỗ trợ hộ nghèo.
Xây dựng nhà ở phòng tránh bão.
Theo quyết định số 48 của Thủ tướng Chính phủ.
Cụ thể trong đợt này hỗ trợ về nhà ở.
Bao gồm 1.019 hộ.
Không thuộc vùng khó khăn và thôn đặc biệt khó khăn.
Đang cư trú tại vùng khó khăn.
Theo quyết định số 10.
49 của Thủ tướng Chính phủ.
Sáu hộ đang cư trú tại thôn đặc biệt khó khăn.
Theo quy định của chính phủ.
Sở Xây dựng Quảng Ngãi chủ trì phối hợp với.
Các đơn vị liên quan tổ chức thực hiện.
Việc hỗ trợ hộ nghèo xây dựng nhà ở phòng tránh bão lụt.
Trên địa bàn. Hiện Quảng Ngãi có trên.
Ba ba trăm linh hộ nghèo cần được hỗ trợ.
Về nhà ở phòng tránh bão lụt.
Với tổng kinh phí thực hiện là trên 160 tỷ đồng.
Chương trình xin được tiếp tục với một số thông tin.
Về hoạt động từ thiện nhân đạo của lực lượng Công an Nhân dân.
Các địa phương.
Tại thành phố Hội An, Quảng Nam.
Trung tướng Lê Ngọc Nam, nguyên Phó Tổng cục trưởng.
Tổng cục Chính trị Công an Nhân dân.
Cùng đại diện Văn phòng Thường trực Báo Công an Nhân dân.
Tại miền Trung, đại diện công ty xuất nhập khẩu.
Phước Đức Thắng vừa tổ chức trao tiền hỗ trợ.
Xây dựng ba nhà tình nghĩa.
Mỗi căn 30 triệu đồng.
Tặng 70 xuất quà ủng hộ các gia đình chính sách khó khăn.
Và trao quỹ khuyến học cho phường Cẩm An.
Với tổng số tiền 50 triệu đồng.
Công ty Phước Đức Thắng tặng một TV.
Cho trường mẫu giáo tại phường Cửa Đại.
Và một tv cho ông Ngô Văn Câu.
Đối tượng chính sách tại phường Cẩm An.
Gia đình ông Lê Văn Tư, ấp Trường Phú A.
Xã Trường Long và ông Trần Văn Hùng.
Ấp Tân Nhơn, xã Tân Hiệp, huyện Phong Điền.
Thành phố Cần Thơ là hai hộ.
Có hoàn cảnh kinh tế khó khăn.
Đã được Công an thành phố Cần Thơ trao nhà tình nghĩa.
Kinh phí xây dựng hai căn nhà tổng trị giá.
Hơn 100 triệu đồng do lực lượng công an.
Thành phố Cần Thơ, Công đoàn Công ty trách nhiệm.
Hữu hạn một thành viên cho thuê tài chính.
Ngân hàng Thương mại Cổ phần Công thương Việt Nam.
Quý vị và các bạn, việc Việt Nam đàm phán.
Thành công hiệp định TPP trong những ngày qua.
Vẫn là một chủ đề nóng được nhiều báo đăng tải.
Trong đó nhiều báo đã đăng tải.
Nội dung bài phỏng vấn Bộ trưởng Bộ Công Thương.
Vũ Huy Hoàng về những cơ hội và thách thức.
Của ngành hàng khi Việt Nam.
Tham gia nhập TPP.
Theo Bộ trưởng Vũ Huy Hoàng.
Việc Việt Nam gia nhập TPP sẽ tạo ra.
Cú hích lớn đối với xuất khẩu.
Đặc biệt là dệt may, giày dép, thủy sản.
Đây cũng là cơ hội để chúng ta hoàn thiện.
Thể chế, cải thiện môi trường kinh doanh.
Theo hướng minh bạch và dễ dự đoán hơn.
Về mặt xã hội, chúng ta sẽ có cơ hội.
Tạo thêm nhiều việc làm, nâng cao thu nhập.
Góp phần xóa đói giảm nghèo, cải thiện.
Chất lượng nguồn nhân lực và chăm sóc.
Sức khỏe cộng đồng. Trên báo.
Pháp luật Tp Hcm, ngoài việc đăng tải.
Nội dung bài phỏng vấn ông Vũ Huy Hoàng.
Báo Pháp luật Thành phố Hồ Chí Minh cũng đưa ra.
Các ý kiến của các chuyên gia.
Trong các ngành mía đường, chăn nuôi.
Và da giày với câu hỏi.
Làm thế nào để không gục ngã trước TPP?
Ở góc độ khác, báo Lao Động.
Có bài Việt Nam tham gia.
TPP, công nhân được gì?
Mất gì. Phân tích những cái lợi.
Và ảnh hưởng xấu đối với người lao động khi.
Việt Nam tham gia TPP. Bài báo.
Cũng phỏng vấn ý kiến của người lao động.
Về hiệp định này, dù chưa nắm được.
Nhiều thông tin nhưng họ hy vọng rằng.
TPP sẽ mang lại thêm.
Nhiều lợi ích cho người lao động.
Một trong những yêu cầu khi Việt Nam.
Gia nhập TPP và.
Là cả doanh nghiệp và nhà nước phải triệt để.
Tuân thủ các công ước quốc tế.
Mà Việt Nam tham gia ký kết cũng như.
Pháp luật trong nước. Vậy việc mức lương.
Hiện nay có phù hợp với các tiêu chí.
Hội nhập hay không? Báo Lao động sáng nay.
Đã đi sâu phân tích. Theo quy định.
Tại điều 91 Bộ luật Lao động.
Năm 2012, mức lương.
Tối thiểu là mức thấp nhất trả cho.
Người lao động làm công việc giản đơn nhất.
Trong điều kiện lao động bình thường và.
Phải đảm bảo nhu cầu sống tối thiểu của người lao động.
Và gia đình họ. Bộ Lao động Thương binh.
Và xã hội cam kết với tổ chức.
Lao động Quốc tế ILO.
Về việc thực hiện đầy đủ điều 91 này.
vào năm hai nghìn mười bảy
Do đó nếu năm nay mà chỉ điều chỉnh.
Mức lương tối thiểu vùng ở mức.
Thấp nhất sẽ dồn toàn bộ phần còn lại.
Cho năm sau và như vậy.
Doanh nghiệp sẽ phải gánh chịu mức tăng quá lớn.
Cho nên việc đề nghị điều chỉnh lương.
tối thiểu vùng năm hai nghìn mười sáu
Của Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam.
Lên 14,4% là phù hợp.
Còn nếu không cũng không để.
Thấp hơn mức 12.
Như Hội đồng Tiền lương Quốc gia đã thống nhất.
Sau động thái xử phạt hàng loạt các trang trại.
Phía Nam sử dụng chất cấm trong chăn nuôi.
Thì trong tháng 9, lực lượng.
Chức năng tiếp tục phát hiện thêm hàng chục trường hợp.
Sử dụng loại chất độc hại này để vỗ béo.
Trên đàn lợn. Theo nhìn nhận, cần bổ sung.
Chế tài để xử lý mạnh tay hơn nữa.
Vì dùng chất cấm trong chăn nuôi.
Chính là hành vi đầu độc sức khỏe.
Của người dân.
Kết quả công bố của thanh tra Bộ Nông nghiệp và Phát triển.
Nông thôn về việc sử dụng chất cấm trong chăn nuôi.
Trong đó một trang trại tại tp hcm.
Cho kết quả kiểm tra vượt gấp.
lần ngưỡng an toàn cho phép.
Vẫn còn khiến người tiêu dùng bàng hoàng.
Tác giả bài báo nhận định sở dĩ.
Tình trạng sử dụng chất cấm trong chăn nuôi.
Vẫn tồn tại dai dẳng trong thời gian qua.
Là do chế tài xử lý chưa đủ sức răn đe.
Thông tư 57 của Bộ Nông nghiệp.
Và Phát triển nông thôn quy định về việc.
Kiểm tra, giám sát và xử lý.
Vi phạm các chất cấm thuộc nhóm.
Beta agonist trong chăn nuôi.
Mức xử phạt tối đa 20 triệu đồng.
Một trường hợp. Tuy nhiên, ông Đoàn Xuân.
Trúc, Phó Chủ tịch Hiệp hội Chăn nuôi.
Cho rằng đối với đàn lợn đã phát hiện.
Có mẫu dương tính với chất cấm.
Thì ngoài việc xử phạt nặng, nghiêm cấm.
Cần tiêu hủy, nếu tái phạm.
Có thể cấm chăn nuôi trong một thời gian nhất định.
Thưa quý vị, sau 5 ngày diễn ra.
Kỳ liên hoan truyền hình Công an Nhân dân.
Toàn quốc lần thứ 10 năm 2015.
Do Bộ Công an phối hợp Đài Truyền hình Việt Nam.
Tổ chức và đơn vị thực hiện.
Là trung tâm phát thanh truyền hình điện ảnh.
Công an Nhân dân đã chính thức bế mạc.
Vào tối ngày chín tháng 10.
Liên hoan truyền hình Công an Nhân dân lần này.
Được đánh giá là cột mốc quan trọng.
Đánh dấu sự trưởng thành vượt bậc.
Của những người làm truyền hình Công an Nhân dân.
Trong việc tạo dựng vị trí quan trọng.
Trong hệ thống báo chí nói chung và truyền hình nói riêng.
Báo Công an Nhân dân đã đăng tải.
Thông tin quan trọng này.
Báo Công an Nhân dân thông tin có hơn
Cán bộ chiến sĩ, phóng viên.
Người dẫn chương trình truyền hình của 76 đơn vị.
Thuộc trong và ngoài lực lượng công an nhân dân.
Tham gia đã phần nào nói lên.
Quy mô của Liên hoan truyền hình Công an Nhân dân.
lần thứ mười năm hai nghìn mười năm
Quan trọng hơn, thông qua những tác phẩm.
Được thực hiện từ khắp mọi miền của Tổ quốc.
Trên mọi lĩnh vực của đời sống xã hội.
Đặc biệt là lĩnh vực đảm bảo.
An ninh trật tự và an toàn xã hội.
Đã thể hiện một cách sống động những vấn đề thực tế.
Của sự nghiệp bảo vệ an ninh trật tự.
Của đất nước. Với thế mạnh là.
Những người làm báo trong lực lượng công an.
Hệ thống truyền hình Công an Nhân dân.
Đã đi sâu vào ngõ ngách của cuộc đấu tranh.
Chống lại những tiêu cực trong xã hội.
Cũng như tôn vinh những người chiến đấu.
Trên mặt trận đó. Các tác phẩm dự liên hoan.
Đã cho người xem đồng hành.
Cùng những khó khăn vất vả hiểm nguy.
Cũng như những chiến công thầm lặng.
Trong chiến đấu và trong đời thường của lực lượng công an.
Trên mọi trận tuyến ngày hôm nay.
Nhưng những thế mạnh trên.
Đã được khai thác triệt để.
Từ việc lựa chọn đề tài cho đến phong cách thể hiện.
Chắc chắn khi được công chiếu.
Sẽ gây được ấn tượng với người xem.
Bởi giá trị hữu ích của nó.
Điều này đã chứng minh những bước tiến quan trọng.
Trong quá trình chuyên nghiệp hóa đội ngũ.
Làm truyền hình Công an Nhân dân.
Vào ngày hôm qua, một xe khách loại 32 chỗ ngồi.
Đang lưu thông trên tỉnh lộ 94.
Đoạn đi qua ấp Cần Thuận.
Xã Cần Đăng, huyện Châu Thành, tỉnh An Giang.
Bất ngờ lao xuống sông.
Khiến 23 người bị thương.
Rất may là vụ tai nạn không gây thiệt hại về người.
Xe khách biển kiểm soát 67B.
Do tài xế Trần Văn Tòa điều khiển.
Chở 23 người chạy từ huyện Tri Tôn.
Về thành phố Long Xuyên.
Khi điều khiển đến khu vực ấp Cần Thuận.
Xã Cần Đăng, huyện Châu Thành.
Thì bất ngờ xe lao sang bên trái.
Rồi đâm thẳng xuống sông.
Khiến 23 người trên xe bị thương nhẹ.
Ngay sau khi sự việc xảy ra.
Công an huyện Châu Thành đã huy động xe cứu hộ.
Đưa xe lên bờ.
Nguyên nhân ban đầu được xác định là do tài xế.
Trong lúc điều khiển xe ngủ gật.
Nên gây ra tai nạn.
Tại thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk.
Công ty kinh doanh lốp xe Bridgestone Việt Nam.
Phối hợp cùng công ty bệnh viện ô tô.
Vừa tổ chức ngày hội chăm sóc lốp.
Và bảo dưỡng xe lần đầu tiên.
Tại thành phố Buôn Ma Thuột.
Và hỗ trợ 20 triệu đồng cho gia đình các em nhỏ.
Bị tai nạn giao thông.
Ngoài việc kiểm tra kỹ thuật và cân chỉnh xe ô tô.
Giúp đảm bảo an toàn kỹ thuật.
Cho các xe đến tham dự chương trình.
Ban tổ chức cũng đã dành toàn bộ số tiền bán vé.
Của chương trình và hỗ trợ thêm.
Của nhà tài trợ.
Được tổng cộng 20 triệu đồng.
Và toàn bộ số tiền trên đã trao tặng.
Cho 4 em học sinh nghèo có cha mẹ.
Bị mất do tai nạn giao thông.
Đang sinh sống trên địa bàn tỉnh Đắk Lắk.
Chương trình ngày hội chăm sóc lốp.
Và bảo dưỡng xe ô tô đã được diễn ra liên tiếp.
Trong 3 năm vừa qua.
Sẽ tiếp tục diễn ra với quy mô lớn nhất.
Từ trước đến nay ở thành phố Hà Nội.
Vào tháng 11 và thành phố Hồ Chí Minh.
Vào tháng 12 sắp tới.
Tại Quảng Trị, lực lượng chức năng.
Vừa tiến hành kiểm tra tại trạm cân điện tử.
Của hộ bà Lê Thị Tuyết.
Ở thôn Bích La Đông, xã Tân Thành, huyện Hương Hóa.
Và đã phát hiện nhiều sai phạm.
Gây mất an toàn giao thông và ảnh hưởng.
Cuộc sống của người dân xung quanh.
Theo kết luận của lực lượng chức năng trạm cân.
Hoạt động nhưng không có giấy phép kinh doanh.
Trạm cân tự ý đấu nối với.
Quốc lộ 9 nhưng chưa được sự đồng ý.
Của cơ quan quản lý đường bộ.
Đồng thời yêu cầu chủ trạm cân phải bổ sung.
Các giấy tờ liên quan trước khi hoạt động trở lại.
Tuy nhiên trạm cân này vẫn lén lút hoạt động.
Bất chấp những chỉ đạo của chính quyền địa phương.
Theo các lái xe, mỗi phương tiện vào đây.
Cân tải trọng phải trả cho chủ trạm cân.
Từ 300 đến 500 nghìn đồng một lượt.
Vào những thời gian cao điểm.
Có hàng chục phương tiện nối đuôi nhau.
Trên quốc lộ 9 để vào trạm cân.
Gây mất trật tự an toàn giao thông.
Thưa quý vị, trong khi các cơ quan chức năng.
Liên tục tuyên truyền phổ biến pháp luật.
An toàn giao thông đến người dân.
Thì thời gian gần đây trên mạng internet.
Đã liên tục xuất hiện các clip vi phạm giao thông.
Nghiêm trọng và đa phần các đối tượng.
Vi phạm đều là thanh thiếu niên.
Đặc biệt có nhiều trường hợp còn cố tình.
Quay lại và chia sẻ trên các trang mạng xã hội.
Thả hai tay.
Đứng sau để điều khiển phương tiện.
Hay nằm trên xe.
Để điều khiển phương tiện.
Những hành động.
Liều lĩnh khi tham gia giao thông.
Đang ngày càng xuất hiện nhiều trên internet.
Và mạng xã hội.
Thật là khi xem những cái hình ảnh.
Được đăng tải.
Trên cái mạng internet.
Thì chúng tôi cũng thấy rất là ái ngại.
Trước những hành vi vi phạm khá là nghiêm trọng.
Của người tham gia giao thông.
Đặc biệt là tập trung vào cái.
Lứa tuổi thanh niên.
Đây là cái lứa tuổi trẻ.
Hiếu động, không có được.
Cái sự định hướng kịp thời.
Thì rất dễ gây đến những cái nguy hiểm.
Và đặc biệt là những cái hành vi này.
Là những cái hành vi cũng có cái nguy cơ.
Dẫn đến cái tai nạn giao thông.
Theo lực lượng chức năng.
Các đối tượng vi phạm trong clip.
Đa phần là các thanh thiếu niên.
Cùng với đó.
Các clip được ghi lại.
Và đưa lên mạng internet.
Chủ yếu là do bạn bè tự quay lại.
Nguyên nhân sâu xa.
Vẫn là sự lệch lạc trong suy nghĩ.
Thích thể hiện bản thân.
Về nguyên nhân thì.
Tôi nghĩ là nó cũng xuất phát.
Từ nhiều những cái nguyên nhân khác nhau.
Nhưng mà theo nhận định của chúng tôi.
Thì cũng một phần là.
Do cái giới trẻ thích thể hiện mình.
Thích làm điều gì đó là mới.
Chính vì vậy thì.
Có cái sự lệch lạc.
Trong cái hành vi và ý thức.
Người phát hiện hành vi vi phạm có thể là thu thập các tài liệu.
Và phản ánh đến cơ quan chức năng của địa phương.
Để có hình thức xử lý.
Chứ không nên là.
Sử dụng cái hình ảnh đấy.
Đưa lên mạng.
Để tạo cái hiệu ứng dư luận.
Các clip vi phạm giao thông nghiêm trọng.
Hiện đang phổ biến trên nhiều địa phương của cả nước.
Để chấn chỉnh.
Lực lượng cảnh sát giao thông cũng đã liên tục.
Điều tra, xác minh và xử lý.
Các đối tượng vi phạm.
Tuy nhiên, không dễ dàng để làm được việc này.
Chất lượng hình ảnh video cung cấp cho cơ quan công an.
Thì nó chỉ làm rõ được hành vi thôi. Về.
Còn về cái biển số.
Những cái thông tin về phương tiện.
Thông tin về phương tiện.
Cũng như đặc điểm các cái.
Người điều khiển phương tiện.
Thì nó cũng không phải trường hợp nào.
Cũng rõ nét để chúng tôi có thể.
Xác minh đến tận nơi triệt để.
Đối với những trường hợp như vậy.
Có thể chúng ta tìm được đến cái.
Cái xe vi phạm thế nhưng mà.
Cái chủ xe hoặc là người.
Mà thực hiện cái hành vi vi phạm.
Thì là cái xe đó đã sang tên.
Đổi chủ nhiều lần nhưng không thực hiện.
Đúng cái quy định về cái sang tên đổi chủ.
Cho nên dẫn đến rất là khó.
Tai nạn giao thông là điều rủi ro.
Vô tình tàn nhẫn không chừa ai.
Mỗi cá nhân cần tự có ý thức.
Văn hóa khi tham gia giao thông.
Không nên để việc xảy ra.
Khi sự đã rồi.